Nhằm tạo sân chơi bổ ích cho các em học sinh, sinh viên trên cả nước, góp phần lan tỏa thông điệp về hòa bình đối với thế hệ trẻ.
Chiều ngày 5 tháng 11 tại Hà Nội, Công ty Cổ phần Truyền thông Giáo dục và Thời đại đã phối hợp với một số đơn vị tổ chức họp báo lần thứ nhất cuộc thi.
Hoa Khôi Hòa bình Việt Nam 2020 với chủ đề Sinh viên vì hòa bình Việt Nam, vì hòa bình thế giới.
Hướng tới vẻ đẹp tự nhiên, cuộc thi là sân chơi dành cho sinh viên các trường đại học cao đẳng và trung cấp hoặc đang theo học nghề tại các cơ sở đào tạo nghề nghiệp trong cả nước.
Có độ tuổi từ 18 đến 25, chưa qua phẫu thuật thẩm mỹ hoặc chuyển đổi giới tính, tốt nghiệp trung học phổ thông trở lên, mang quốc tịch Việt Nam.
Dự kiến vòng sơ tuyển sẽ diễn ra từ ngày 5 đến 26 tháng 11, vòng bán kết diễn ra vào ngày 28 tháng 11, vòng chung kết diễn ra vào ngày 26 tháng 12.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội. Thí sinh đoạt danh hiệu Hoa Khôi Hòa bình Việt Nam năm 2020 sẽ được trao vương miện cánh chim hòa bình, 50 triệu đồng tiền mặt kèm quà tặng của nhà tài trợ.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao danh hiệu Á Khôi 1, Á Khôi 2 và các giải thưởng phụ.